Tại xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, Bộ Công an phối hợp với tỉnh ủy Bắc Giang đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân và khánh thành khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự buổi lễ, cùng dự có đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cách đây tròn 70 năm, vào ngày 11 tháng 3 năm 1948, trong thư gửi đồng chí Hoàng Mai, Giám đốc Công an khu 12, lúc đó Công an khu 12 đang đặt trụ sở tại chùa Tứ Giáp, xã Nhã Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nêu 6 nội dung về tư cách người công an cách mệnh. Trong đó, đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính.
Suốt 70 năm qua, sáu điều dạy của Bác Hồ kính yêu luôn được Đảng, Nhà nước và lực lượng.
Công an nhân dân chỉ đạo quán triệt, thực hiện nghiêm túc với nhiều hình thức, biện pháp sáng tạo, nội dung phong phú, thiết thực.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân là di sản tinh thần vô cùng quý báu.
Là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân, là chuẩn mực đạo đức lối sống, phương châm hành động, biện pháp công tác, thái độ ứng xử mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Dù ở bất kỳ cương vị, hoàn cảnh nào cũng đều nỗ lực rèn luyện phấn đấu thực hiện và phải thực hiện cho bằng được.
Chủ tịch Quốc hội cũng ghi nhận và biểu dương Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã khẩn trương xây dựng và khánh thành khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân. các địa phương, thưa toàn thể đồng bào, mỗi cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Đúng vào dịp kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy công an nhân dân ngay tại địa danh lịch sử, nơi lần đầu tiên lực lượng công an đón nhận 6 điều Bác Hồ dạy.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân cần phải tiếp tục tuyên truyền, giáo dục nội dung, giá trị, ý nghĩa lịch sử của 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân đến từng cán bộ, chiến sĩ.
Tổ chức học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy một cách tự giác, rộng khắp.
Việc học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân phải gắn chặt chẽ với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và xác định nội dung này là một bộ phận không thể tách rời công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mỗi cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân phải nhận thức đúng đắn, sâu sắc tầm quan trọng, giá trị to lớn của việc tu dưỡng tư cách đạo đức của người công an cách mạng.
Tự giác, gương mẫu trong rèn luyện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng luôn.
Giữ mình trong sạch, vững vàng, luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, tận tụy với dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Công an nhân dân phải là lực lượng thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, là thanh bảo kiếm của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Cũng trong sáng nay, trong không khí trang nghiêm, tại nhà truyền thống khu lưu niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn.
Đã dâng hoa thắp hương, kính cẩn nghiêng mình, bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội cũng đã xúc động ghi sổ lưu niệm.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã trồng cây trong khuôn viên lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân tại xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang.